Các lực lượng chức năng đã bắt quả tang một cơ sở chuyên sản xuất hàng giả với số lượng lớn.
Tại phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện có khoảng 10 công nhân đang chiết các dung dịch hóa chất.
Từ các bồn lớn vào các chai nhựa.
Ngay gần hiện trường này có một nhà kho rộng gần 1.000 m hai chứa hàng nghìn thùng sản phẩm.
Đã dán nhãn tem của các thương hiệu lớn trong và ngoài nước, đóng gói thành phẩm chuẩn bị được chuyển đi.
Bước đầu, chủ cơ sở này khai nhận đã làm giả các loại hóa chất giống các sản phẩm dung dịch tẩy rửa vệ sinh.
Có thương hiệu lớn để bán ra thị trường.